Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến việc phát hành trái phiếu.
Huy động tiền của nhà đầu tư, của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Còn gọi là Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kết quả điều tra xác định, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối, sử dụng ba công ty thành viên.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solei.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành tập đoàn Tân Hoàng Minh.

Cầm hung khí truy sát tại khu vực chợ đêm Long Thành đã có nhiều tiếng giống như là tiếng nổ súng. Công an thị trấn Long Thành đang phối hợp cùng với công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc gần 23 giờ đêm ngày hôm qua, một người đàn ông đi xe máy qua khu vực chợ đêm Long Thành thì bất ngờ bị hai đối tượng lao tới dùng dựa chém. Hoảng sợ, người này bỏ chạy.
Một người đi qua đó cũng bị hai đối tượng xông tới truy sát, đã có nhiều tiếng nổ giống tiếng súng, vụ việc khiến một người bị chém thương tích.
Công an thị trấn Long Thành sau khi tới hiện trường đã lấy lời khai các nhân chứng, trích xuất camera an ninh để điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt 3 đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4, tại khu vực thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Cư Chiếu trú tại tỉnh Tuyên Quang và Hờ Thị Sày trú tại tỉnh Yên Bái.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà, sau đó tìm khách bán kiếm lời, ăn tranh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó ngày 2 tháng 4 tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang Phàng A Bay trú tại tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá 720 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi di chuyển tới địa điểm thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai thì Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Hai người đàn ông đi xe máy bị một nhóm cầm hung khí truy sát tại khu vực chợ đêm Long Thành đã có nhiều tiếng giống như là tiếng nổ súng.
Công an thị trấn Long Thành đang phối hợp cùng với công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc gần 23 giờ đêm ngày hôm qua, một người đàn ông đi xe máy qua khu vực chợ đêm Long Thành thì bất ngờ bị hai đối tượng lao tới dùng dựa chém.
Hoảng sợ, người này bỏ chạy. Một người đi qua đó cũng bị hai đối tượng xông tới truy sát, đã có nhiều tiếng nổ giống tiếng súng.
Vụ việc khiến một người bị chém thương tích. Công an thị trấn Long Thành sau khi tới hiện trường đã lấy lời khai các nhân chứng.
Trích xuất camera an ninh để điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất.
Ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt 3 đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4, tại khu vực thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang hai đối tượng cư chiếu.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang và Hờ Thị Sày, chú tại tỉnh Yên Bái, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà, sau đó tìm khách bán kiếm lời, ăn tranh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó ngày 2 tháng 4 tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang Phàng A Bay trú tại tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá 720 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi di chuyển tới địa điểm thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai thì Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang Phạm Ngọc Duy Thi, trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát đã bí mật theo dõi và phát hiện.
Duy Thi là ông trùm cầm đầu một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn trên địa bàn thành phố nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Ngày 4 tháng 4, khi đối tượng vừa xuống xe khách ở địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ.
Khám xét bên trong hành lý của Thi, phát hiện hai gói lớn chứa 445 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin.
Tại cơ quan công an, Thi thừa nhận đã chiêu mộ những đối tượng từng nghiện ma túy làm đầu mối chính và lấy ma túy ở ngoại tỉnh về phân phối bán cho các con nghiện trên khắp địa bàn thành phố để kiếm lời.
Vụ việc đang được công an thành phố Đà Nẵng mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ án mạng nghiêm trọng khiến ba bà cháu tử vong tại xã Lê Trung, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Lực lượng công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng Thang Phi Hùng, sinh năm 1986, trú tại Nà Mẩn, xã Lê Trung, huyện Hòa An về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 4, đối tượng Hùng đã dùng xà beng tấn công khiến bà Đoàn Thị Loan, 63 tuổi, chết tại chỗ.
Hai cháu 7 tuổi và 3 tuổi chết trên đường đưa đi cấp cứu. Cả ba nạn nhân ở cùng xóm với hung thủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng triển.
Khai lực lượng và bắt giữ được đối tượng và tang vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Thang Phi Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Hùng có tiền sử bệnh tâm thần và có tên trong danh sách theo dõi tại cơ sở y tế địa phương.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phát hiện bắt quả tang vụ mua bán trái phép 18.000 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước tới nay tại tỉnh Yên Bái được phát hiện, bắt giữ.
Tại nhà nghỉ Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng A Hồng, sinh năm 1997, trú tại bản Ngài Thầu, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 90 túi ni lông bên trong có chứa 18.000 viên ma túy tổng hợp và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng A Hồng khai nhận mua số ma túy trên tại Lào mang về địa bàn tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Thưa quý vị, ô tô điên là một cụm từ đã không còn quá xa lạ.
Thế nhưng mỗi khi nhắc đến lại cho chúng ta một cảm giác sợ hãi hoang mang bởi hậu quả để lại sau mỗi vụ tai nạn là rất nghiêm trọng.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng mới vừa xảy ra một vụ tai nạn do ô tô điên gây ra làm 5 người bị thương.
Điều đáng nói là tài xế đã sử dụng rượu bia và dương tính với ma túy.
Thực tế này đã gióng lên hồi chuông báo động về tình trạng sử dụng chất kích thích khi điều khiển phương tiện giao thông.
Vào ngày 3 tháng 4 vừa qua, tài xế Lương Duy Tân, sinh năm 1980, trú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 43A.
582 lưu thông trên đường Điện Biên Phủ thì bất ngờ tông vào xe khách đang dừng đèn đỏ và bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục tông thẳng vào tiệm bánh mì làm 5 người bị thương.
Qua kiểm tra, tài xế có nồng độ cồn trong máu 0,674 mg trên một lít khí thở và dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, tài xế đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Nhậu từ 11 rưỡi tới 5 rưỡi, nhậu gần 4 thùng bia. Rồi di chuyển từ đường Duy Tân về cho Nguyễn Hữu Thọ, Điện Phủ gây tai nạn. Tất cả đều uống say quá rồi, không tỉnh táo hết trơn rồi. Qua coi những cái clip vừa rồi là ai họ.
Nồng độ cồn hoặc cơ thể có chất ma túy, lái xe sẽ bị xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Đối với hành vi gây tai nạn dẫn đến chết người sẽ bị khởi tố theo quy định.